Vừa qua, công ty trách nhiệm hữu hạn điện lực Vĩnh Tân 1 đã xin cấp phép nhận chìm hơn 1,5 triệu mét khối chất thải xuống biển.
Khu vực gần nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1, huyện Tuy Phong, tỉnh Bình Thuận.
Nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận với nhiều ý kiến trái chiều.
Các chuyên gia nghi ngại việc xả chất thải xuống biển sẽ tác động tiêu cực đến môi trường sinh thái khu vực Bình Thuận.
Theo hồ sơ dự án xin cấp phép đổ thải thì sau khi nạo vét với khối lượng khoảng 1,5 triệu mét khối chất thải.
Đơn vị thi công sẽ đổ thải xuống biển cách khu bảo tồn biển Hòn Cau 500 mét.
Khu vực dự kiến đổ thải có diện tích khoảng 30 hectare, ngay sát khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Nơi được bảo vệ nghiêm ngặt hệ sinh thái, bảo tồn và đa dạng sinh học.
Với gần 234 loại san hô, hơn 34 loài thủy sinh vật quý hiếm nằm trong danh mục có nguy cơ tuyệt chủng.
Theo các chuyên gia môi trường, đây là khu vực biển có hiện tượng nước trời đặc biệt, hiếm có ở các vùng biển Việt Nam.
Bởi vậy, một số nhà khoa học đã lên tiếng cảnh báo về việc đổ thải với số lượng lớn cách đất liền chỉ 3 hải lý như vậy.
Sẽ gây tác động trực tiếp đến các rặng san hô và các loài thủy sinh, đe dọa sự sống còn sinh thái biển. Trong cái vùng biển.

Cũng theo giáo sư tiến sĩ Trương Duy Nghĩa, đối với các chất thải tại các nhà máy nhiệt điện than đều phải sử dụng các biện pháp khử chất độc hại trước khi thải ra môi trường để giảm thiểu tác hại. Còn nếu như nhà máy Vĩnh Tân 1 mà có cái phương án là đề nghị là thải tro xỉ.
trương duy nghĩa đối với các chất thải tại các nhà máy nhiệt điện than đều phải sử dụng các biện pháp khứ chất độc hại
Từ những bài học về việc xả thải môi trường gây hậu quả nghiêm trọng thời gian qua, cho thấy việc đổ hay không đổ thải ra môi trường cần phải có những nghiên cứu, tính toán, cân nhắc một cách thận trọng.
Nếu không có giải pháp lâu dài để bảo vệ môi trường thì nguy cơ đe dọa đến khu bảo tồn từ các dự án như trung tâm nhiệt điện Vĩnh Tân là điều khó tránh khỏi.